Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay mùng 5 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Đánh giá kết quả 10 tháng thực hiện chỉ thị số 01 CTTTG ngày 3 tháng 1 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến giữa điểm cầu trụ sở chính phủ với điểm cầu tại trụ sở 63 Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và hơn 700 điểm cầu tại Ủy ban nhân dân các quận huyện trong cả nước.
Sự hội nghị có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, đại diện Bộ Công an có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thực hiện chỉ thị số 01, Bộ Công an với vai trò thường trực đã chỉ đạo lực lượng công an 4 cấp.
Nòng cốt là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, triển khai quyết liệt toàn diện các giải pháp phòng cháy chữa cháy.
Trong đó đã lập hồ sơ đề nghị xây dựng luật phòng cháy chữa cháy sửa đổi, hoàn thành nghị định sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Nghị định 136 và Nghị định 83 của Chính phủ, ban hành hai thông tư liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Đề nghị Bộ Khoa học và Công nghệ công bố 9 tiêu chuẩn kỹ thuật quốc gia về phòng cháy chữa cháy.
Đối với công điện số 825, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương phối hợp với cơ quan liên quan.
Tổ chức tổng ra soát, kiểm tra đối với 100% các cơ sở nhà chung cư, nhà ở nhiều căn hộ, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ.
Có mật độ người ở cao.
Nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh có nguy cơ cháy nổ cao, đồng thời thành lập các đoàn kiểm tra việc thực hiện tại công an 8 địa phương.
Kịp thời đôn đốc, chấn chỉnh, qua đó xử lý vi phạm đối với gần 230 nhà chung cư, hơn 8.700 nhà trọ, nhà ở nhiều căn hộ.
Hơn 1.000 nhà ở kết hợp kinh doanh chất hàng nguy hiểm cháy nổ.
Thủ tướng đánh giá cao sự nỗ lực, kết quả mà các bộ ngành địa phương, các lực lượng chức năng đã đạt được trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thời gian vừa qua.
Đã góp phần tạo môi trường an ninh an toàn, an dân, sự bình yên cho cuộc sống và phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, Thủ tướng nhấn mạnh cần nghiêm túc nhìn nhận công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Còn nhiều tồn tại cần khẩn trương quyết liệt khắc phục.
Yêu cầu lãnh đạo các bộ ngành địa phương nghiêm túc rút kinh nghiệm, chấn chỉnh trong lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nâng cao hiệu quả công tác này trong thời gian tới.
Thứ nhất là phải tăng cường cái sự lãnh đạo của cấp ủy Đảng các cấp, rồi tăng cường cái quản lý nhà nước chặt chẽ, hiệu lực, hiệu quả hơn ở các cấp chính quyền.
Tiếp tục tổng rà soát, kiểm tra, xử lý vi phạm, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, những tồn tại có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Thì phải chuyển các cơ quan thanh tra, kiểm tra, điều tra, xác minh, làm rõ, xử lý nghiêm. Tức là xác định rõ trách nhiệm.
Nếu mà khi để ra sự cố ở khâu nào, ở điểm nào, ở tập thể nào, cá nhân nào, trên cơ sở đấy chúng ta xử lý nghiêm minh.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu siết chặt kỷ luật, kỷ cương, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước.
Thường xuyên rà soát, kiểm tra, xử lý vi phạm, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Những tồn tại có dấu hiệu vi phạm pháp luật phải chuyển các cơ quan thanh tra, kiểm tra, điều tra để xác minh, làm rõ, xử lý nghiêm.
Tập trung thực hiện tốt.
Công tác phòng ngừa, đây là nhiệm vụ chính phải thực hiện thường xuyên, liên tục, công tác chuẩn bị phải chu đáo, bài bản.
Hoạt động chữa cháy, cứu nạn cứu hộ phải chuyên nghiệp, hiện đại, kỹ năng.
Chữa cháy, phòng cháy thì phải được nâng cao.
Phải cụ thể hóa trách nhiệm tổ chức thực hiện của các đơn vị, tổ chức cá nhân, thường xuyên kiểm tra, giám sát, đôn đốc, đánh giá kết quả.
Ngay sau hội nghị này.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương quán triệt, triển khai tổ chức thực hiện quyết liệt, nghiêm túc công tác phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo an toàn về tính mạng, sức khỏe cho người dân, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.